Anh NHP, ngụ quận 2 tp hcm, đi du lịch cùng bạn ở Vũng Tàu và ngủ dưới sàn đất.
Đang ngủ, anh P đau tay dữ dội phải nhập viện cấp cứu gần nơi ở.
Bác sĩ kiểm tra và gắp ra con rết còn sống.
Tuy nhiên, khi trở về thành phố Hồ Chí Minh, nhưng 5 ngày sau anh P vẫn còn đau nhức tai.
Ù tai và nghe kém nên anh đã đến trung tâm tai mũi họng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm để khám.
Kết quả nội soi tai mũi họng cho thấy ống tai và màng nhĩ của bệnh nhân phù nề.
Sùng huyết có hai lỗ thủng lớn chiếm khoảng 25% màng nhĩ và ống tai đọng máu.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Hương, Trung tâm Tai Mũi Họng cho biết.
Anh P bị thủng màng nhĩ khiến ủ tai, suy giảm thính lực.
Nhiều khả năng con rết chui vào tai anh P đã cắn thủng màng nhĩ.
Anh P được điều trị nội khoa theo đơn thuốc của bác sĩ và tái khám để theo dõi tình trạng bệnh.
Bác sĩ Hương cho biết, vết thủng màng nhĩ được chăm sóc, điều trị tốt có thể tự lành lại sau vài tuần.
Nếu sau 3 đến 6 tháng lỗ thủng không lành, có thể phải phẫu thuật vá lại màng nhĩ để cải thiện nghe.
Triệu chứng ủ tai hay viêm tai giữa sau này.
Thủng màng nhĩ là tình trạng xuất hiện một lỗ thủng hoặc vết rách trên màng nhĩ.
Nơi ngăn cách giữa ống tai ngoài và tai giữa.
Sự tổn thương này có thể tự lành lại sau vài tuần mà không cần phải can thiệp bởi các phương pháp điều trị.
Tuy nhiên, nếu vết thủng màng nhĩ quá lớn và không thể lành lại sau một thời gian dài.
Nó có thể dẫn đến các biến chứng nghiêm trọng nếu bệnh nhân không điều trị kịp thời.
Thậm chí có thể dẫn đến nhiễm trùng tai và mất thính lực.
Một số dấu hiệu và triệu chứng của thủng màng nhĩ hoặc nhiễm trùng tai do thủng màng nhĩ thường bao gồm.
Bị mất thính lực một cách đột ngột, bạn có thể cảm thấy khó khăn khi nghe bất cứ điều gì.
Hoặc thính giác tựa như đang bị bóp nghẹt lại một chút, đau tai hoặc đau ở bên trong tai.
Có chất lỏng rỉ ra từ tai, ngứa bên trong tai, cảm giác chóng mặt, buồn nôn, nôn mửa.
Ù tai, mất thính lực tạm thời.
Những triệu chứng này có thể biến mất khi màng nhĩ của bạn đã lành lại.
Hoặc bất kỳ sự nhiễm trùng nào đã được điều trị khỏi hoàn toàn.
Bạn nên đến gặp các bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng nếu nghi ngờ bạn đã bị thủng màng nhĩ.
Bạn đã đi khám bác sĩ đa khoa và các triệu chứng không có dấu hiệu cải thiện sau một vài tuần.
Hoặc xuất hiện thêm một số triệu chứng mới, chẳng hạn như sốt, đau tai dữ dội.
Ngứa tai hoặc có chất dịch dỉ ra từ trong tai.